Quốc hội thì bao giờ cũng là kỳ vọng của nhân dân.
Người ta tin tưởng rằng Quốc hội sẽ đưa ra những quyết sách mới trong vấn đề như thí dụ như là cải cách thể chế kinh tế.
Thí dụ như là những vấn đề về bổ sung sửa chữa luật để làm sao cho nó hoàn thiện trong cuộc sống và lợi ích của nhân dân người ta được thụ hưởng.
Thì cái đó là cái mong đợi của dân bao giờ cũng có.
Với những kết quả quan trọng đã đạt được tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Chúng ta tin tưởng rằng kỳ họp thứ ba tới đây sẽ là một kỳ họp với nhiều dấu ấn, làm hài lòng cử tri trong cả nước.
Ngày mai, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc.
Cử tri cả nước đặt niềm tin cũng như kỳ vọng lớn lao vào các đại biểu Quốc hội.
Sẽ nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy năng lực chuyên môn và bản lĩnh để hoàn thành sứ mệnh người đại biểu nhân dân.
Với phương châm nói đi đôi với làm, tiếp tục thực hiện những gì đã hứa trước cử tri.
Khi nhắc đến lĩnh vực nông nghiệp, câu hỏi được nhiều người quan tâm.
Đó là ngành trồng trọt thì luôn rơi vào vòng luẩn quẩn, được mùa thì rớt giá.
Ngành chăn nuôi thì theo phong trào dẫn đến sản phẩm dư thừa ứ đọng như câu chuyện lợn thịt vừa qua.
Các vấn đề của ngành nông nghiệp đã nhiều lần được đưa ra chất vấn tại các kỳ họp Quốc hội.
Tuy nhiên, để thay đổi nền nông nghiệp manh mún lạc hậu, tổ chức lại sản xuất theo nhu cầu của thị trường.
Thì là điều không thể giải quyết trong một sớm một chiều.
Nền nông nghiệp Việt Nam năm 2016 đã đạt sự bứt phá mạnh mẽ khi vượt qua những khắc nghiệt của thiên tai.
Cạnh tranh về thị trường để giữ vững nhịp độ tăng trưởng 1,2% trên năm.
Kim ngạch xuất khẩu vượt mốc 32 tỷ đô la Mỹ, duy trì được 10 mặt hàng có giá trị xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Tuy nhiên, những tháng đầu năm 2017, thị trường tiêu thụ nông sản khó khăn bởi sức cung vượt cầu.
Câu chuyện được mùa rớt giá lại diễn ra.
Sản phẩm chăn nuôi lợn thịt ứ trệ khiến nhiều hộ nông dân rơi vào cảnh trắng tay.

câu chuyện được mùa rớt giá lại diễn ra
Ví dụ cái tăng trưởng chăn nuôi là đáng mừng, nhưng mà cái tăng trưởng để cho đàn lợn tăng tới 2, 3, 5,4% như vậy, 29 triệu con như vậy, để bây giờ chúng ta đang phải giải quyết hậu quả.
Cho nên có những lĩnh vực chúng ta tăng trưởng nóng là không được.
Một trong những yếu tố để bảo đảm nông nghiệp phát triển bền vững thì cần có những dự báo trước hoặc có những giải pháp dự phòng để hạn chế ở mức thấp nhất những rủi ro có thể xảy ra.
Năm nay đặc biệt là cái giá lợn với dưa hấu nó xuống đến mức mà chúng ta không thể lường trước được.
Tôi cho là cái trách nhiệm thuộc về ai thì cũng phải suy nghĩ rất cẩn thận.
Là tầm lãnh đạo thì chính là Bộ Nông nghiệp và Bộ Công Thương phải liên kết với nhau mà chỉ đạo cái quy mô, mức độ sản xuất thế nào nó phù hợp với tiêu dùng trong nước và nó khả năng xuất khẩu của mình.
Chứ nếu mà có những cái thông báo trước đó thì mình có thể thông qua.
Các lãnh đạo địa phương mình chỉ đạo để người ta thu gọn lại hoặc giữ đến mức nào đó để khỏi sản xuất thừa. Đây chính là sản xuất thừa.
Kiểm soát cái cơ cấu đàn cũng như cái tăng trưởng thì chúng ta chưa nắm một cách chắc chắn.
Và chính chưa nắm chắc chắn và chưa có cái sự dự báo và cái phương án nếu không xuất được sang các thị trường lân cận thì phương án của chúng ta thế nào?
Cho nên khi xảy ra thì chúng ta mới tính đến cái chuyện.
Ví dụ vận động các cái thành phần trong xã hội tiêu thụ thịt lợn, ví dụ cấp đông dự trữ, ví dụ loại đàn lãi, tiêu thụ ở những thị trường nào? Trong nước, xuất khẩu lợn sữa, xuất sang Trung Quốc.
Khi mà những cái này có thể xảy ra sự cố thì chúng ta phải tính cái phương án như thế nào, nhưng vừa rồi chúng ta bị động.
Có một thực trạng là trong nhiều năm nay, ngành nông nghiệp Việt Nam dự báo rất yếu.
Thực ra mà nó không phải chúng ta là nhiều nước trên thế giới, không phải không có nước nào, kể cả những nước đã phát triển đều không phải họ dự báo được hết đâu.
Nhưng mà cái hệ thống dự báo và cái thông tin dự báo để người dân tiếp cận được, người dân tiếp cận được thì chúng ta yếu.
Trong khi sản xuất Việt Nam đang vẫn nặng theo, vẫn đang mang một cái tư duy lớn là tư duy đám đông.
Cứ thêm một cái mô hình điển hình rồi nhân rộng, thế là mọi người đổ xô làm theo mô hình điển hình đó, cái hậu quả đằng sau không lường được.
Cái kiểm soát trong quá trình quy hoạch sản xuất.
Chúng ta yếu quá phải xử lý ngay khâu này.
Để giải quyết vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng cần tái cấu trúc nền nông nghiệp trên cơ sở phát triển bền vững, nâng cao giá trị gia tăng.
Cái tiềm lực của nông nghiệp Việt Nam còn rất lớn.
Để giải phóng những tiềm lực và khắc phục những khó khăn thì phải có cả một hệ thống giải pháp.
Thứ nhất là về quy hoạch phải gắn với kế hoạch và gắn với chiến lược.
Đầu tư cho nông nghiệp trong những năm qua giảm rất lớn.
Số lượng doanh nghiệp.
Đầu tư vào nông nghiệp cũng rất là ít, chỉ chiếm khoảng 1%.
Thì vấn đề bây giờ là phải có cái môi trường để các doanh nghiệp tư nhân đầu tư vào nông nghiệp, phát triển công nghệ cao, gắn với chuỗi giá trị và sản phẩm hàng hóa có tiêu chí để phù hợp với nội tiêu và xuất khẩu.
Cái thứ hai.
Cái thứ ba, phải xem xét rà soát lại đầu tư công để đảm bảo hiệu quả.
hai nghìn mười sáu là một năm mà cả nước
Vật lộn với biến đổi khí hậu và thiên tai như xâm ngập mặn, rét đậm, rét hại ở Tây Bắc, lũ lụt miền Trung, hạn hán Tây Nguyên đã làm cho ngành nông nghiệp đứng trước nhiều thách thức.
Để giải quyết được những thách thức này, tới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cần rất nhiều những ý kiến của các chuyên gia kinh tế nông nghiệp cũng như sự phối hợp của các bộ ngành liên quan để tháo gỡ những hạn chế còn tồn tại, bảo đảm ổn định đời sống cho người nông dân.

qua kiểm tra các cơ quan chức năng phát hiện và ra quyết định xử lý hơn hai mươi trường hợp vi phạm trong việc xây dựng công trình